Thưa quý vị và các bạn, vì nảy sinh lòng tham đối với đàn trâu bò hơn 20 con của gia đình ông Đào Văn Nó.
Mà Mã Văn Mèng lấy cớ gia đình ông nó làm chỉ điểm cho quân địch.
Hắn tập hợp một số dân quân trong xã, lôi kéo và kích động những người này cùng thực hiện ý đồ với mình.
Những người dân quân xã kia cũng đang mang trong lòng sự căm hận quân địch đã tàn phá xóm làng, giết hại bà con.
Vì vậy ngay khi nghe Mã Văn Mèng trình bày sự việc.
Bọn chúng đều đồng tình ủng hộ, nhất trí thực hiện kế hoạch sát hại gia đình ông Đào Văn Nọ.
Mèng là người phụ trách một đội dân quân của xã.
Vì vậy các hộ dân trong xã Bế Triều, gia đình nào khó khăn, gia đình nào nhiều trâu bò Mèng cũng đều biết.

Điều này Mã Văn Màng biết rất rõ mỗi khi đi tuần qua khu vực xóm Đông Khuông.
Chúng mày ạ. Tao nghe nói là ông nó là người chỉ điểm.

Giết hại bà con.
Tao với chúng mày đi sang nhà ông nó xem như thế nào. Được.
Giải quyết cái vụ việc này luôn.
Khi chiến sự kết thúc, người dân bị sát hại, làng bản bị tàn phá rất nhiều.
Trong xã lúc đó xuất hiện tin đồn người nhà ông Nón là chỉ điểm chính.
Chính điều này đã khiến Mã Văn Mèng nảy sinh âm mưu đen tối.
Ba người mà Mừng gọi tới đó là Triệu Văn Lập, Nông Bình Thăng, Đàm Văn Sòi.
Những người này cũng là dân quân xã.
Sau khi cùng nhau bàn bạc kế hoạch tỉ mỉ, Màng dẫn đồng bọn cùng đến xóm Đông Cuông.
Kế hoạch là cả bọn sẽ đến gia đình nhà ông nó rồi chia thành hai tốp.
Một thốp phục kích tại con đường mòn duy nhất dẫn vào các hộ trong gia đình nhà ông Đào Văn Nó.
Để đề phòng nếu có người nào muốn chạy đi kêu cứu hoặc chạy thoát thân lên khu rừng gần nhà.
Thì bọn chúng sẽ chặn lại.
Tốp thứ hai do Màng dẫn đầu, tốp này sẽ vào thẳng nhà ông nó.
Bọn chúng vào gọi ông ra ngoài cửa vờ hỏi thăm.
Sau đó Màng và đồng bọn lấy cớ mời ông ra ngoài ngõ có chuyện cần bàn riêng.
Không nghi ngờ gì cả, ông nó liền đi theo bọn chúng đến đầu ngõ, gần khu vực Chuồng Châu. Mẹ bảo ông nó đứng ở đó.
Tại đây Mèng đã hỏi ông nó có phải gia đình ông đã chỉ điểm cho quân địch đi tàn phá bản làng sát hại bà con hay không.
Mặc kệ câu trả lời của ông ra sao, bọn chúng vẫn nổ súng sát hại ông ngay tại chỗ.
Tiếng súng nổ đã khiến toàn bộ những người còn lại trong gia đình sợ hãi chạy ra ngoài.
Sau khi sát hại ông nó, Meng cùng đồng bọn đuổi theo những người đang chạy trốn thoát thân vào rừng và liên tục xả súng vào họ.
Những người chạy ra ngõ thì bị hai tên phục kích sẵn ở đó chặn lại bằng những loạt đạn lạnh lùng.
Không thấy còn ai sống sót, Meng và đồng bọn vẫn chia làm hai tốp.
Một tốp theo lệnh của Màng đi tìm và lùa hết hơn 20 con trâu bò của gia đình các nạn nhân vào rừng để giấu.
Tốp còn lại đi vào nhà lục lọi đồ đạc của cải.
Sau đó bọn chúng đốt hết cả mấy ngôi nhà để tạo hiện trường giống như quân địch vừa càn quét qua.
Có vấn đề đặt ra rằng gia đình bà Đào Thị Nhìn cũng bị sát hại 4 người ở xóm Lậu Pết.
Nguyên nhân vì sao?
Qua quá trình đấu tranh với Ma Văn Mền.
Thì vẫn là có khai rằng.
Trong cái quá trình sát hại đối.
Với gia đình ông Đào Văn Nó và ba gia đình khác.
Thì bà Đào Thị Nhình là người phát hiện ra hành vi phạm pháp của chúng.
Và sau đó bà Đào Thị Nhình đã kể lại sự việc với chồng là ông Đào Văn Lình.
Ma Văn Mèn biết được điều đó, cho nên muốn bịt đầu mối để như là che giấu hành vi phạm pháp của mình.
Vì vậy, Hoan Mệnh tiếp tục.
Bày mưu tính kế lừa gia đình bà Đào Thị Nhình đến xóm Lũng Pết để sát hại nhằm bịt đầu mối.
Tại cơ quan điều tra, Mã Văn Mèng cũng khai.
Một tên đồng bọn của Màng trong lúc đi tìm châu bò để lùa vào rừng.
Hắn vô tình nghe được câu chuyện của bà Đào Thị Nhình.
Nhà cũng ở xóm Đông Khuông, nhưng cách nhà ông nó hơn 1 km.
Lúc này bà Nhìn tâm trạng rất sợ hãi và nói chuyện với ông Lình.
Về việc khi bà đi tìm Châu ở trong khu rừng gần nhà ông nó.
Bà nhìn thấy ông Mã Văn Màng cùng mấy người nữa đã nổ súng sát hại rất nhiều người nhà ông nó.
Lúc nhìn thấy bà sợ quá nên đã nấp vào một bụi cây.
Nhờ vậy mà thoát nạn.
Toàn bộ câu chuyện của bà Nhình nói với chồng.
Một đồng bọn của Mèng đã nghe thấy toàn bộ.
Hắn trở về và nói lại với Má Văn Màng. Bà Nhìn có biết việc mình giết hại cả nhà ông nó rồi đấy. Hôm nay tao đã kiểm tra kỹ rồi mà vẫn để phát hiện. Làm sao nó biết được? Bà Nhìn hôm đấy nhìn thấy về kể với chồng của bà đấy biết rồi. Chứ ngoài bà đấy còn ai biết nữa không?
Thế bây mày định như nào? Hay là mình xử lý luôn cả bà Nhình? Xử lý luôn cả nhà nó đi. Được. Mày nhất trí không? Tao nhất trí. Tao có kế hoạch này. Việc sát hại cả gia đình ông nó là một tội ác trời không dung, đất không tha.
Nếu bà Nhình biết được thì tội ác của chúng sớm muộn cũng bị bại lộ.
Để che giấu tội lỗi.
Bọn chúng thống nhất.
Sẽ sát hại gia đình bà Nhình và ông Lình để bị đầu mối.
Sau khi đã bàn bạc.
Bọn chúng thực hiện đúng như kế hoạch.
Một tốp vào gia đình bà Nhình.
Rồi lừa bà Nhình.
Ra khu đồi cách nhà khoảng 100 mét để có chuyện muốn nói.

Bọn chúng lập tức xả súng sát hại gia đình bà.
Nhóm còn lại vào nhà tìm tài sản.
Sau đó châm lửa đốt nhà bà Nhìn.
Giống như đã đốt nhà của những nạn nhân trong xóm Đông Khuông.
Khi giết hại cả gia đình bà Nhình, Mèng và đồng bọn.
Đâu ngờ rằng ông Đào Văn Xe đã chạy thoát về huyện Hà Quảng.
Sau đó Xe và họ Hoàng đã tố cáo tội ác của Màng và đồng bọn với công an huyện Hòa An.
biết đối với bà nhìn
khi biết được sự việc đã bị bài lộ
Mã Văn Màng tập hợp đồng bọn tại một khu miếu hoang.
Cách xóm Đông Khuông khoảng 10 km để bàn bạc hướng giải quyết.
Tại đây Mèng bàn với đồng bọn nên tránh đi.
Đi càng xa càng tốt.
ai có bà con ở dưới
ai có bà con ở dưới
Xa thì đến đó ở tạm.
Còn không thì lên rừng tìm kiếm chỗ ẩn nấp.
Để tránh sự chú ý.
Mèng yêu cầu đồng bọn để toàn bộ súng lại cho hắn cất giấu.
Bọn chúng mạnh ai nấy đi.
Còn Mang đến một hang núi nằm sâu trong rừng để lẩn trốn. Theo như lời.
Của Màng thì lúc này Màng.
Cũng đã ân hận về tội ác mà hắn đã gây ra, nên muốn ở trong hang núi để suy nghĩ về những gì mình đã.
Đồng thời hắn thịt một con bò cho.
Chế. Meng cũng khai hắn biết mình bị cơ quan điều tra.
Chạy trốn hay chống cự mà sẵn sàng chờ đợi để.
Được trả giá cho hành vi tội ác của mình. Ngay sau khi.
Văn Mèng đã khai toàn bộ nội dung sự việc.
Để tạo điều kiện khống chế đối tượng Lập an toàn, cơ quan điều tra đã nhờ một người bà con của Lập hẹn hắn cùng đi thả trâu ở khu vực ruộng nơi cơ quan điều tra sẽ bố trí lực lượng phục kích.
Sự việc diễn ra đúng như kế hoạch. Ngày hôm sau, Lập đã đến nơi hẹn để thả trâu. Lực lượng của ta đã khống chế Lập an toàn.
Màng phân công đi lùa châu bò của gia đình các nạn nhân vào rừng để giấu.
Trong lúc tìm số châu bò còn đang đi lạc, Lập đã vô tình nghe được câu chuyện của bà Đào Thị Nhình đang nói chuyện với chồng về việc bà đã nhìn thấy Mèng cùng mấy người nữa đã nổ súng sát hại gia đình ông nó.
Chính vì điều này mà Mèng đã chỉ đạo sát hại gia đình bà Nhình để bịt đầu mối.
Tại cơ quan điều tra, Lập cho biết bản thân cũng rất ân hận vì tội ác mà mình đã gây ra.
Tất cả cũng chỉ vì lòng căm thù quân địch đã tàn sát xóm làng, nên khi nghe Mèng nói gia đình ông nó là chỉ điểm thì bản thân đã ủng hộ kế hoạch của Mèng mà không suy xét gì cả.
Bây giờ khi sự việc đã rồi, Lập không có thời gian suy nghĩ lại nên đã vô cùng hối hận. Cùng thời điểm truy bắt Triệu Văn Lập, một mũi công tác thực hiện.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kế hoạch của mình nhé
Sau hơn 2 ngày phục kích thì chiều muộn ngày thứ ba, các trinh sát phát hiện Thăng và Sòi đang tìm đường xuống núi.
Tại đây, hai đối tượng đã bị khống chế khi vừa ra khỏi bìa rừng. Ngay sau khi bị khống chế.